Thưa quý vị và các bạn, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản 130 tỷ đồng, Lô Thị Loan, 43 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Tường Hy Quân và chồng là Châu Minh Sơn, 44 tuổi.
Cùng chú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, năm 2018, công ty Tường Hy Quân đã lập dự án trên 13 thửa đất của người khác.
Với tổng diện tích hơn 64.000 m2, tọa lạc tại phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Và xin chủ trương thành lập khu dân cư Chánh Phú Hòa.
Mặc dù chưa đầy đủ thủ tục nhưng công ty Tường Hy Quân đã vẽ dự án không có thật.
Ký hợp đồng môi giới độc quyền với công ty Đất Việt để chuyển nhượng cho người dân.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 100 tỷ đồng, đồng thời đã chuyển nhượng 3.485 m2, tương đương với 41 lô cho 19 người dân.
Sau đó chuyển nhượng các thửa đất trên cho người khác, chiếm đoạt số tiền gần 27,5 tỷ đồng.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, công ty Đất Việt đã bàn giao số tiền hơn 90 tỷ đồng cho công ty Tường Hy Quân.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận tố giác của 179 cá nhân.
Và hai doanh nghiệp có liên quan đến dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa.
Tổng số tiền công ty Đất Việt đã thu của 179 cá nhân và hai doanh nghiệp là khoảng 140 tỷ đồng.